Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát 113 Công an tỉnh An Giang đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng có biểu hiện ngáo đá, dùng dao đâm cha ruột gây trọng thương.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày, nhận được tin báo tại số nhà 77/2A đường Lê Thi Nhiên, khóm 1, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Đối tượng Trần Trí Thiện sinh năm 2000 là con trong gia đình có biểu hiện ngáo đá, đã dùng dao đâm ông Trần Thế Duy là cha của Thiện gây thương tích.
Lực lượng cảnh sát 113 đã triển khai lực lượng đến hiện trường kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng Thiện, thu giữ hung khí.
Đồng thời đưa nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu kịp thời. Và hiện đối tượng Thiện cùng hung khí được bàn giao cho công an phường Mỹ Long xử lý theo thẩm quyền.
cảnh sát một trăm mười ba đã triển khai lực lượng đến hiện trường kịp thời và hiện đối tượng thiện cùng hung khí được bàn giao cho công an phường mĩ long xử lý theo thường quyền